Bộ Y tế cho biết tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.150.625 ca.
Trong đó có 934.444 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này lần lượt là thành phố Hồ Chí Minh 460.789.
Bình Dương 278.102 ca, Đồng Nai là 83.965 ca, Long An 37.644 ca, Tiền Giang 24.116 ca.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là 112 944 600.
Liều, trong đó tiêm một mũi là 67 824 năm liều, tiêm mũi hai là 45 120 600.